Ngày 22 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị đối thoại cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản và Cục Hải quan thành phố Hồ Chí Minh là đối tác tin cậy đồng hành cùng phát triển năm 2000.
Tại hội nghị, cơ quan hải quan đã tiếp thu các ý kiến của doanh nghiệp liên quan đến chính sách quản lý hàng hóa xuất nhập khẩu, chính sách thuế và thủ tục hải quan.
Từ đó tiếp tục giảm thủ tục hành chính, giảm chi phí cho doanh nghiệp, góp phần thúc đẩy sản xuất, kinh doanh và thuận lợi cho đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu những nội dung đổi mới về văn bản pháp luật hiện hành có hiệu lực từ ngày 5 tháng 6 năm 2018.
Giải đáp nhiều câu hỏi về xác định xuất xứ hàng hóa, nguyên vật liệu nhập khẩu để sản xuất xuất khẩu, hồ sơ hải quan.
Hội nghị đối thoại đã tạo niềm tin cho cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản tiếp tục đầu tư và mở rộng đầu tư vào Việt Nam nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Nguồn vốn đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam đang gia tăng mạnh mẽ. Trong 10 tháng đầu năm 2018 đạt 9,5 tỷ đô la Mỹ, Nhật Bản trở thành nhà đầu tư số 1 tại Việt Nam.
Trong 4 năm qua, số lượng doanh nghiệp Nhật Bản hoạt động tại Việt Nam đã tăng 40%.